Ubnd tp cho biết từ năm 2016 đến nay, công tác cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và đăng ký kê khai đất trên địa bàn thành phố đã có sự chuyển biến tích cực và rõ nét.
Riêng việc cấp giấy chứng nhận và đăng ký kê khai đất đai lần đầu cho các hộ gia đình và cá nhân trong khu dân cư đã đạt tới 100%.
Ngoài ra, Hà Nội còn cấp giấy chứng nhận cho người mua nhà tại dự án phát triển nhà ở hơn 210.000 căn, đạt 94,3.
Cấp giấy chứng nhận cho người mua nhà tái định cư hơn 13.700 căn, đạt 98.
Cấp giấy chứng nhận cho hộ gia đình, cá nhân sau dồn điền đổi thửa đất sản xuất nông nghiệp gần 618.000 giấy chứng nhận, đạt 99,4%.
Các đơn vị sở ngành tiếp tục thanh tra việc quản lý, sử dụng đất công, đất nông nghiệp.
Tại các quận, huyện, thị xã để xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thanh tra công vụ việc cấp giấy chứng nhận lần đầu tại các quận, huyện, thị xã đối với các trường hợp đủ điều kiện nhưng chưa được cấp.
Giả soát, hướng dẫn mua nhà tái định cư, hoàn thiện hồ sơ, thủ tục mua nhà để có đủ cơ sở cấp giấy chứng nhận.